Thưa quý vị và các bạn, vào những ngày giáp Tết, mọi người thường mang tâm trạng rộn ràng chuẩn bị đón Tết đoàn viên cùng gia đình.
Thế nhưng vào những ngày giáp Tết năm 2016, tại khu phố 1, phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Một vụ án mạng kinh hoàng xảy ra đã khiến người dân khu vực hoang mang.
Thay bằng tâm trạng háo hức đón Tết, các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương đã dồn tâm huyết.
Và quyết tâm truy bắt bằng được đối tượng để không bỏ lọt tội phạm, đồng thời trả lại cho người dân bầu không khí đón Tết an lành.
Ngày 27 tháng 1 năm 2016, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương nhận được cuộc điện thoại cấp báo của Công an thành phố Thủ Dầu Một.
Về việc phát hiện một tử thi chết chưa rõ nguyên nhân tại bãi đất vắng khu số 1, phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Rất nhanh chóng, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã được điều động đến ngay hiện trường.
Hiện trường vụ án là một bãi đất trống gần đường N4, khu công nghiệp Sóng Thần 3, khu phố 1, phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Bên trong bãi đất trống phát hiện một tử thi nữ giới chưa rõ tung tích nằm dưới hố đất nhỏ.
Chết trong tư thế nằm ngửa, bị che phủ bởi ba nhánh cây quỳnh dừa có lá đã khô.
Khu công nghiệp Sóng Thần 3 thuộc khu phố 1, phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương là khu công nghiệp mới đang dần phát triển, tập trung nhiều công nhân.
Đây lại là một vụ án giết người.
Được nhận định là đặc biệt nguy hiểm.
Diễn ra vào những ngày cận Tết Nguyên đán càng khiến cho những người dân thêm hoang mang lo lắng.
Cái đường đó là nó vắng, nó xa cái khu dân cư nữa.
Cho nên từ đó là anh em là thay phiên nhau là chia ca ra tuần tra những giờ mà cái công nhân tăng ca.
Thì công an phường sẽ bố trí cùng với phối hợp dân phòng, dân quân tự vệ ở tuần tra.
Đêm đó. Rồi khi mà có xảy ra vấn đề gì thì.
Kịp thời để can thiệp.
Vấn đề đặt ra trong cái vụ án này là phải nhanh chóng phá án.
Một là để mà tạo sự cái niềm tin đối với người dân, đối với lực lượng bảo vệ pháp luật là lực lượng công an.
Để mà yên tâm vui Tết.
Cái thứ hai nữa là nhanh chóng bắt được đối tượng để mà tạo cái sự răn đe phòng ngừa trong xã hội.
Và cái thứ ba nữa là phá án trước Tết thì lực lượng công an có nhiều cái điều kiện thuận lợi.
Đặc biệt là trong dịp Tết.
Những người công nhân, những người ở khu vực đó sẽ về quê ăn Tết.
Thì công tác thu thập chứng cứ, nhân chứng sẽ gặp nhiều khó khăn.
Sau đó thì chúng tôi tập trung công tác điều tra khám nghiệm hiện trường.
Điều tra xung quanh khu vực hiện trường.
Mục đích chính là truy tìm cái tung tích nạn nhân.
Sau khi là xác định được cái tung tích nạn nhân thì chúng tôi tập trung cho cái lực lượng rà soát những cái mối quan hệ của cái nạn nhân.
Từ mối quan hệ đó thì qua nhiều biện pháp nghiệp vụ chúng tôi là xác định những đối tượng khả năng có liên quan.
Thì dựng lên những người có mối quan hệ và những đối tượng hình sự liên quan khu vực trên địa bàn nó xảy ra vụ án.
Hiện trường vụ án được khoanh vùng.
Công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để tìm ra nguyên nhân gây tử vong cho nạn nhân.
Phương thức hoạt động của đối tượng được tiến hành nhanh chóng, cẩn trọng và tỉ mỉ.
Tức là qua công tác khám nghiệm hiện trường, chúng tôi thu thập thứ nhất là dấu vết ADN trên các cái.
Cành cây khô quỳnh đường để phủ lên người tử thi.
Cái thứ hai là thu quần lót tại hiện trường để kiểm tra coi có cái tinh dịch sau khi quan hệ tình dục.
Thứ ba là về dấu vết đường vân chúng tôi thu trên cái vỏ bao thuốc lá và cái vỏ lon nước ngọt khi đã sử dụng hết tại hiện trường.
Để phục vụ cho công tác truy tìm đối tượng và phân loại đối tượng.
thứ tư nữa thì thu dấu vết adn và dấu vết vân tay trên cái nón bảo hiểm
ADN và dấu vết vân tay trên cái nón bảo hiểm.
Thì cũng có khả năng nhận định thì đối tượng có thể dùng nón bảo hiểm đánh vào đầu nạn nhân.
Để bảo vệ hiệu quả công việc trong công tác giám định, sau khi thu lượm tất cả các dấu vết.
Các cán bộ chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự đã được phân công, phân tích, xét nghiệm ngay để có được kết quả sớm nhất có thể.
Chúng tôi phát hiện tử thi đã đang trong thời kỳ phân hủy và tử thi chết khoảng 2 ngày.

Thì nhận định ban đầu thì tử thi có thể là do bị dùng bóp cổ.
Hai đối tượng ngồi lên người nạn nhân và sau đó dùng tay bóp cổ đến tử thi chết, sau đó kéo bỏ xuống hố.
Cái khu vực mà phát hiện xác nạn nhân thì nó rất là vắng, mà nạn nhân là nữ.
Thì theo nhận định của ban chuyên án thì rất là khó có khả năng là nạn nhân đi ra khỏi một cái khu vực vắng vẻ vậy.
Thì ban chuyên án nhận định chỉ có khả năng là người quen thì mới có thể điều nạn nhân được ra ngoài.
Xác định đây là một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nhưng khó khăn đầu tiên đặt ra với cơ quan điều tra là phải xác định rõ danh tính của nạn nhân.
Đây là yếu tố then chốt truy tìm hung thủ của vụ án.
Trong khi phòng kỹ thuật hình sự tiến hành các hoạt động cần thiết để truy nguyên dấu vết.
Thì phòng hình sự cũng đã phát đi các thông báo để những gia đình có người nhà mất tích.
Trong thời gian gần đây liên hệ với cơ quan chức năng nhận diện.
Những nỗ lực của cơ quan chức năng đã sớm cho kết quả.
Nạn nhân được xác định là Lê Thị Hiệp, sinh năm 1991.
Thường trú tại xã Thọ Xuân, huyện Thọ Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Tạm trú tại nhà trọ Lê Thị May, khu phố Tân Hội, phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Bị mất tích vào tối ngày 24 tháng 1 năm 2016. Chúng tôi nhận định đối.
Về vụ án thì chỉ có một đối tượng.
Và đối tượng là phải là người thân quen với nạn nhân.
Thì mới điều nạn nhân ra một nơi vắng vẻ để tâm sự.
Rồi sau đó quan hệ tình dục.
Rồi dẫn đến có thể là mâu thuẫn trong vấn đề quan hệ.
Này kia nọ đó thì sẽ dẫn đến một cái xô xát.
Rồi xảy ra mâu thuẫn là đối tượng sẽ bóp cổ nạn nhân chết.
Với nhận định của ban chuyên án thì tất cả các mối quan hệ của bị hại.

Trong đó thì quá trình điều tra xác định là bị hại là đã có gia đình.
Nhưng sau đó đã ly hôn.
Và quá trình làm việc ở Bình Dương thì bị hại có rất là nhiều mối quan hệ.
Nam nữ với nhiều người.
Khó khăn được đặt ra với cơ quan điều tra lúc này.
Là hiện trường vụ án phát hiện muộn.
Đã có những xáo trộn.
Nạn nhân bị sát hại vào ban đêm.
Ở nơi vắng vẻ.
Nên việc tìm kiếm nhân chứng gần như bằng không.
Trong khi đó nạn nhân là nữ công nhân.
Làm việc tại khu công nghiệp.
Có nhiều mối quan hệ phức tạp.
Vụ án được phát hiện.
Chỉ trước Tết Nguyên đán 2 tuần.
Ở nhiều khu nhà trọ, công nhân đã bắt đầu.
Nghỉ việc để về quê ăn Tết.
Cơ quan điều tra cũng bắt đầu.
Vào cuộc chạy đua với thời gian.
Sau khi xác định.
Cái vụ án.
Là vụ án giết người.
Phòng cảnh sát hình sự.
Trên cơ sở.
Cái vụ án xảy ra.
Và cái sự chỉ đạo.
Của ban giám đốc công an tỉnh.
Thì đã xác lập ban chuyên án.
Và thành lập.
Cái ban chỉ đạo chuyên án.
Để tập trung lực lượng.
Làm rõ cái vụ án.
Và truy tìm hung thủ.
Với quyết tâm nhanh chóng phá án.
Không bỏ lọt tội phạm.
Ban chuyên án đã tiến hành song song.
Các phương pháp điều tra.
Như phát động phong trào quần chúng.
Tham gia tố giác tội phạm.
Cung cấp các thông tin liên quan đến vụ án.
Tổ chức các lực lượng trinh sát.
Tiến hành ra soát.
Nắm bắt các thông tin.
Về các mối quan hệ xã hội của nạn nhân.
Hoạt động của các đối tượng nghi vấn.
Ban chuyên án đã tổ chức.
Thành các tổ trinh sát.
Các tổ trinh sát được chia thành.
Các mũi tỏa đi các hướng.
Tổ trinh sát thứ nhất được thành lập.
Nhằm ra soát tất cả.
Các mối quan hệ quen biết với nạn nhân.
Có biểu hiện nghi vấn.
Tổ trinh sát thứ hai.
Mở rộng ra soát.
Tất cả các đối tượng.
Đột xuất rời khỏi nhà trọ không rõ nguyên nhân.
Công việc như mò kim đáy biển.
Được tiến hành ngày đêm.
Bất kể thời gian.
Nhưng vẫn chưa đem lại.
Một kết quả nào cụ thể.
Hung thủ sát hại chị Lê Thị Hiệp.
Vẫn là một ẩn số.
Nạn nhân là còn trẻ tuổi.
Thì qua các cái.
Cái mạng xã hội.
Cũng như cái.
Cái mối quan hệ của nạn nhân.
Thì từ công ty cho đến ngoài.
thì qua các cái
Thì nạn nhân có rất là nhiều mối quan hệ.
Từ bạn trai cho tới bạn gái.
Đặc biệt là bạn trai.
Là nạn nhân này là.
Hầu như là rất là nhiều.
Cho nên là để mà.
Đưa được cái đối tượng chính.
Vô tầm ngắm thì của ban chuyên án.
Thì đây là một công việc.
Đòi hỏi tốn rất là nhiều thời gian.
Tại vì thời gian giáp Tết.
Nên mà sợ rằng các người công dân sẽ về hết.
Nên buộc lòng là phải làm việc rất là gấp rút.
Không quản ngại trong ngày đêm.
Thậm chí là rà ban đêm luôn.
1, 2 giờ sáng đến 4 giờ sáng.
Vẫn phải làm.
Tổ công tác gồm 3 đồng chí.
Thì đã xác minh tại một cái diện rất là rộng.
Trên địa bàn.
Trên ba huyện, thị xã trong tỉnh.
Xác minh trên 300 cái dãy phòng trọ.
Với số lượng công nhân lên tới là.
Số lượng công nhân của.
Tổng số lượng công nhân là trên.
3.000 công nhân.
Các đối tượng.
Mà trong diện nghi vấn.
Mà có quan hệ với đối tượng.
Có.
Đối tượng thì đã nghỉ việc về quê.
Và có đối tượng thì đã bỏ đi khỏi địa phương.
Mà chuyển đi đến một nơi khác.
Cho nên là gây khó khăn cho cái việc xác định.
Để mà thu thập.
Để mà làm rõ.
Coi người này có liên quan gì đến.
Đến vụ án hay không.
Trong khi manh mối về hung thủ vụ án.
Vẫn chưa hé mở.
Thì từ tài khoản Facebook của nạn nhân.
Các trinh sát thấy nổi lên một cái tên nghi vấn.
Đó là Châu David.
Sống ở Tân Hiệp, Kiên Giang.
Ngay lập tức.
Một tổ trinh sát lên đường về Kiên Giang.
Để tìm kiếm người có cái tên như thế.
Nhưng dù nhận được sự hỗ trợ không mệt mỏi.
Của phòng hồ sơ nghiệp vụ công an tỉnh Kiên Giang.
Làm việc cả ngày cả đêm.
Tra cứu hàng nghìn cái tên.
Có tên là Châu.
Nhưng ban chuyên án vẫn không tìm được.
Người tên Châu đi làm tại Bình Dương.
Có đặc điểm nhận dạng tương tự.
Quá trình ở Kiên Giang.
Chỉ có thông tin Châu David ở Tân Hiệp.
Do đó cái công tác mà xác minh.
Tìm những người có tên Châu.
Mà ở Tân Hiệp, Kiên Giang đi Bình Dương đi làm.
Chúng tôi làm không kể thứ bảy, chủ nhật.
Anh em cũng được sự hỗ trợ.
Của công an Kiên Giang rất là nhiệt tình.
Kể cả thứ bảy, chủ nhật.
Phòng hồ sơ cũng ngồi tra cứu.
Ra là mấy chục ngàn người ở Kiên Giang.
Nhưng kết quả không tìm ra được Châu David.
Để hỗ trợ tổ công tác tại Kiên Giang.
Ở Bình Dương.
Một tổ trinh sát khác vẫn âm thầm làm việc.
Những bức ảnh được chiết xuất.
Từ tài khoản Facebook Châu David.
Được đưa cho hàng trăm người.
Từ hàng chục địa chỉ khác nhau.
Để xác minh nhận dạng.
Châu David sau đó xác định chỉ là tên giả.
Tên thật của Châu David là Nguyễn Hoài Thanh.
Ở xã Tân Hiệp B.
Huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Cũng may mắn trong cái quá trình đang xác minh thì.
Một tổ công tác khác cung cấp.
Có một đối tượng nghi vấn.
Tên là Nguyễn Hoài Thanh.
Đối tượng này cùng sống.
Làm chung một công ty với cái nạn nhân.
Và đã có thời gian quan hệ tình cảm với nạn nhân.
Nhưng mà đã thôi cách đây 2 tháng.
Thì được cái thông tin về cái đối tượng.
Đối tượng Thanh đó.
Thì kết hợp với hai.

Mà chúng ta đã xác minh.
Xác định là đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Thì trong đó có đối tượng đó.
Vào cái thời điểm buổi tối.
Mà nạn nhân xuất phát.
Đi ra khỏi.
Thì có nhân chứng phát hiện là.
Một nam thanh niên.
Là người này là.
Trước đây là có mối quan hệ với nạn nhân.
Và làm cùng công ty với nạn nhân.
Thì thường xuyên đến đưa đón chở nạn nhân đi.
Thì cái người nhân chứng này.
Người ta phát hiện ra được rằng là.
Là cái thời điểm mà nạn nhân mất tích.
cũng là một người nạn nhân mất tích
cũng là thời điểm nạn nhân bị sát hại
Thì là cái đối tượng nam này.
Đến chở nạn nhân đi.
Và sau khi mà.
Quay về thì.
Cái nam thanh niên này đi một mình.
Và đi luôn.
Từ cái thời điểm đó đến thời điểm bây giờ không quay lại.
Xác định được đối tượng thực diện tình nghi.
Bài toán đặt ra với ban chuyên án lúc này.
Là phải củng cố chứng cứ.
Để bắt giữ đối tượng.
Tổ công tác của lực lượng.
Cảnh sát hình sự Bình Dương.
Vẫn được sự trợ giúp của công an địa phương.
Đã bí mật theo dõi đối tượng.
Quá trình tổ chức trinh sát.
Tổ trinh sát phát hiện là.
Đối tượng đi xe.
Giống như xe bị hại.
Nhưng có điều cái biển số là nó khác.
Thì biển số này.
Biển số của Cần Thơ.
Thì nhận định nhiều khả năng.
Thì đối tượng có thể thay đổi biển số.
Trong khi đó thì chỉ có xe.
Chúng tôi cũng là chưa.
Ban chuyên án báo cáo.
Ban chuyên án cũng chưa dám bắt đối tượng.
Tiếp tục giám sát.
Để kiểm tra đối tượng.
Thì phát hiện đối tượng có sử dụng thêm cái điện thoại.
Oppo màu trắng.
Cũng giống như điện thoại bị hại.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.

được tiến hành để các vật chứng quan trọng
Trong vụ án được phát hiện.
Cơ quan điều tra nhanh chóng phát hiện.
Châu David tên thật là Nguyễn Hoài Thanh.
Ở Tân Hiệp, Kiên Giang.
Chính là hung thủ sát hại chị Lê Thị Hiệp.
Việc bắt giữ được tiến hành.
Ngay tại nhà riêng của Thanh ở Kiên Giang.
Cảm thấy cái lúc đó rất là vui sướng.

Không có gì để diễn tả được.
Tại vì cái lúc đó.
Cái tâm trạng nó.
Cảm xúc nó dâng trào lắm.
Do là cái vụ án đó là cái vụ án rất đặc biệt nghiêm trọng.
Được dư luận rất là quan tâm.
Và gây hoang mang cho dư luận.
Cũng như là người dân rất là nhiều.
Và mình cũng cũng vì.
Cũng vì một công sức của mình.
Và các đồng chí khác.
Trong đơn vị mà.
Bắt được thành công đối tượng.
Một cách trọn vẹn và không gây ra một cái hậu quả gì khác.
Bản thân tôi thì cũng như ban chuyên án.
Cảm thấy rất là vui.
Vì đã góp một phần.
Cơ bản là.
An ủi cho gia đình nạn nhân.
Khi mà về cái sự mất mát của gia đình nạn nhân.
Vào cái thời điểm cận Tết.
Được di lý về Bình Dương.
Dù đối tượng ngoan cố.
Nhưng bằng nghiệp vụ đấu tranh.
Các điều tra viên đã buộc Nguyễn Hoài Thanh.
Phải khai nhận tội ác.
Y có quan hệ tình cảm yêu đương với Lê Thị Hiệp.
Do có ghen tuông tình ái.
Vì Hiệp quan hệ tình cảm với nhiều người.
vào tối ngày hai mươi bốn tháng một năm hai nghìn mười sáu
Thanh có điện thoại.
Hẹn Hiệp đến đón.
Tại nhà trọ số 312 khu phố Tân Hội.
Phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên.
Tỉnh Bình Dương.
Sau khi đón Hiệp bằng xe máy.
Cả hai cùng ra bãi đất trống tại khu công nghiệp.
Nghe Hiệp nói vậy.
Thanh vô cùng tức giận vì cho rằng.
Hiệp vừa phản bội đồng thời.
lại bỏ ra bãi đất chống
So sánh mình với người đàn ông khác.
Thành bắt đầu nảy sinh ý định giết Hiệp.
Sau khi giết Hiệp.
Thành kéo xác nạn nhân đến bãi đất trống gần đấy.
Lấy cành cây che lại.
Trước khi bỏ trốn.
Thành đã kịp thời lấy chiếc điện thoại di động.
Một cái lắc tay, một chiếc nhẫn.
Và một đôi bông tai của Hiệp.
Đồng thời bỏ lại nón bảo hiểm.
Và khẩu trang y tế của Hiệp.
Cạnh thi thể nạn nhân.

Giữ vật chứng thì qua làm việc thì đối tượng cũng đã khai nhận cái hành vi phạm tội của mình. Với tội ác mà mình đã gây ra, đối tượng Nguyễn Hoài Thanh đã phải chịu.
Sự trừng phạt đích đáng của pháp luật.
Vụ án Nguyễn Hoài Thanh.
Cũng là bài học cảnh tỉnh.
Đối với những mối quan hệ yêu đương không chân chính.
Của giới trẻ hiện nay.

vòng chống tội phạm đầy cam go
nhưng cũng đầy vinh quang này
Chiến công, đồng thời đây cũng là những cái bài học kinh nghiệm rút ra trong cái quá trình phối hợp trong công tác điều tra, áp dụng đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ để mà tạo nên sự thành công của cái.

Còn với các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự tỉnh Bình Dương, thêm một chiến công.
Những kinh nghiệm trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đầy cam go nhưng cũng đầy vinh quang này. Chương trình Hành trình phá án đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tiếp theo.